Địa bàn tp Hcm, tỉnh Bình Dương và tỉnh Long An, thu giữ nhiều tài liệu quan trọng. Trước đó, ngày 17 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự buôn lậu xảy ra tại tỉnh Đồng Nai và một số tỉnh thành phố khác để tiến hành điều tra, làm rõ hành vi của các đối tượng có dấu hiệu tội phạm chưa bị xử lý ở giai đoạn 1 của chuyên án 920G.
Đây là vụ án được Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực đưa vào diện theo dõi, chỉ đạo, được dư luận xã hội quan tâm.
Chuyên án 920G do Công an tỉnh Đồng Nai xác lập vào tháng.
9 năm 2020 để đấu tranh với đường dây buôn lậu hơn 200 triệu lít xăng, tương ứng với tổng giá trị hàng hóa phạm pháp trên 2.690 tỷ đồng từ Singapore về Việt Nam tiêu thụ tại các tỉnh, thành phố phía Nam, miền Trung Tây Nguyên.
Kết thúc giai đoạn 1, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã đưa ra xét xử và tuyên án đối với 74 bị cáo. Liên quan đến vụ tai nạn lao động.
kết thúc giai đoạn hai tòa án nhân dân tỉnh đồng nai đã đưa ra xét xử và tuyên án đối với bảy mươi bốn bị cáo
Theo cơ quan chức năng, với vai trò là giám đốc, người đại diện theo pháp luật của công ty gỗ Bình Minh, nhưng trong quá trình vận hành lò hơi, ông Feng Yong đã thiếu trách nhiệm trong việc quản lý, kiểm tra bình hơi, không thực hiện việc kiểm định chất lượng dẫn đến sự cố nổ lò hơi làm nhiều người chết.
Qua điều tra bước đầu, cơ quan công an xác định nguyên nhân của vụ nổ là do lỗi kỹ thuật của lò hơi.
Trong quá trình sử dụng, công ty này phát hiện có trục trặc về mặt kỹ thuật và đã liên hệ với đơn vị cung cấp thiết bị đến để kiểm tra, bảo dưỡng, sửa chữa vào ngày 30 tháng 4.
Tuy nhiên, đến sáng ngày 1 tháng 5, cán bộ kỹ thuật của công ty gỗ Bình Minh vào kiểm tra, vận hành thì nồi hơi phát nổ. Hậu quả làm 6 công nhân tử vong, 5 người khác bị thương, nhà xưởng bị hư hỏng nặng.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Ninh Bình phát hiện bắt giữ lô hàng trị giá.

qua công tác nắm tình hình hồi mười h ba mươi phút ngày chín tháng năm tại khu vực thuôn trại vòng xã quang sơn tp tàm điệp tổ công tác của phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh ninh bình

Quá trình làm việc, Bùi Anh Đức khai trở thuê số hàng trên cho Trần Văn Trưởng ở huyện Yên Mô, tiến hành kiểm tra kho hàng tại thôn Trại Vòng, xã Quang Sơn, thành phố Tam Điệp của Trần Văn Trưởng.
Tổ công tác phát hiện trong kho có 1.672 chiếc quạt điện, 207 chiếc máy ép hoa quả, 78 nồi chiên không dầu do nước ngoài sản xuất, tổng giá trị hàng hóa là khoảng 2 tỷ đồng.
Trần Văn Trưởng cũng không xuất trình được hóa đơn, chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Với những tính năng vượt trội, mạng xã hội đã và đang góp phần lan tỏa những điều tốt đẹp trong cuộc sống.
Song cũng tiềm ẩn nhiều nguy cơ phức tạp về an ninh trật tự. Lợi dụng những tính năng ưu việt của các phần mềm trí tuệ nhân tạo.
Những cái bẫy ngụy trang của các đối tượng lừa đảo ngày càng tinh vi và biến hóa khôn lường.
Chỉ một giây phút lơ là, mất cảnh giác, bất kỳ ai cũng có thể trở thành nạn nhân của tội phạm lừa đảo.
Đây là những cán bộ hưu trí trên địa bàn xã Điển Trung, huyện Bá Thước, tỉnh Thanh Hóa.
Đã bị các đối tượng lừa đảo gọi điện tự xưng là cán bộ công an, thông báo họ đang bị điều tra vì liên quan đến các vụ án ma túy, rửa tiền.
Từ đó khống chế đe dọa, yêu cầu chuyển tiền vào tài khoản ngân hàng của bọn chúng để chứng minh sự trong sạch.
Do hoang mang lo sợ, nhiều người đã ra ngân hàng rút tiết kiệm, định chuyển tiền cho các đối tượng.
Rất may, sau khi có thời gian chấn tĩnh lại và nhớ lại những nội dung đã được lực lượng công an tuyên truyền cảnh báo về phương thức thủ đoạn của tội phạm lừa đảo trên không gian mạng.
Những người dân này đã dừng việc chuyển tiền và đến công an xã trình báo vụ việc.
Thì hắn bảo thôi cái việc ngân hàng thì hắn sẽ cái điều tra sau. Và anh phải đến cái chỗ vắng người chỗ ấy không cho ai người thứ ba biết, ảnh hưởng đến chuyên án.
Và tôi đã làm theo, nhưng mà may là con cái công an kịp thời vào can thiệp, nó ngăn chặn kịp thời.
Còn đây là anh Lê Văn Nam ở thị trấn Lang Chánh.
Huyện Lang Chánh. Cách đây vài ngày, nhận được một cuộc điện thoại từ số lạ tự xưng là cán bộ công an huyện.
Thông báo căn cước công dân của anh chưa đồng bộ trên hệ thống và hướng dẫn anh cài đặt lại.
Sau khi làm một số thao tác theo hướng dẫn của người này, anh Nam chột dạ khi nhận thấy cách làm của người này giống với các thủ đoạn lừa đảo.
Mà lực lượng công an đã tuyên truyền cảnh báo nên anh dừng lại và đến ngay công an thị trấn Lang Chánh để trình báo. Lâu nay cũng được các đồng chí ở công an huyện và công an thị trấn tuyên truyền về hành vi lừa đảo trên không gian mạng.
Theo số liệu thống kê, chỉ trong vòng một tháng trở lại đây, các đơn vị, lực lượng công an trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa.
Đã phát hiện và kịp thời ngăn chặn hơn 300 vụ lừa đảo trên không gian mạng, giúp người dân không bị thiệt hại về tài sản.
Kết quả không chỉ thể hiện sự quyết tâm, cố gắng, nỗ lực của lực lượng công an trong việc triển khai đồng bộ các biện pháp.
Nhằm ngăn chặn hạn chế các vụ lừa đảo xảy ra mà còn thể hiện những hiệu quả thiết thực và giải pháp đúng đắn của Công an tỉnh Thanh Hóa.
Trong việc đẩy mạnh chiến dịch tuyên truyền phòng ngừa tội phạm theo phương châm nhanh chóng, kịp thời, đồng bộ, xuyên suốt và đến được với người dân.
Trong thời gian vừa qua thì tình hình tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng diễn biến rất là phức tạp.
Từ đầu năm 2024 đến nay, lực lượng công an từ cấp xã đến cấp huyện cũng đã chủ động phát hiện, phối hợp.
Và ngăn chặn kịp thời gần 20 vụ việc có dấu hiệu của tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Có những vụ việc các đối tượng sử dụng giả danh cán bộ công an, viện kiểm sát, tòa án.
Yêu cầu công an các xã mở cái chiến dịch tuyên truyền trên các phương tiện thông tin đại chúng, tuyên truyền loa phát thanh một ngày ít nhất 2 lần.
Thông qua các cái buổi họp dân, các cái hội nghị của xã, của thôn, bên cạnh đó là có các cái ba lô áp phích dán ở các cái nơi tập trung đông người.
Và phát đến từng hộ gia đình để cho mọi người dân hôm nay đọc chưa hiểu thì ngày mai đọc tiếp.
Làm sao mọi người dân ai cũng có thể đọc được và ai cũng có thể biết được các cái thủ đoạn đó.
Hiện nay tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng ngày càng diễn biến phức tạp, gây ra những hậu quả nghiêm trọng.
Mặc dù thủ đoạn của các đối tượng lừa đảo không mới, song cách thức tiếp cận nạn nhân của các đối tượng liên tục thay đổi.
Và ngày càng tinh vi nhằm thao túng tâm lý, bẫy những người nhẹ dạ cả tin.
Do đó, mỗi người dân cần tự trang bị kiến thức, kỹ năng cần thiết khi sử dụng mạng xã hội.
Và luôn đề cao cảnh giác trước các thủ đoạn của tội phạm.
Đừng để lòng tin và sự thiếu hiểu biết khiến mình vô tình trở thành con mồi của những kẻ lừa đảo.
Cuối tháng 4, xuất khẩu gạo nước ta đạt hơn 3 triệu tấn, mang về trên 2 tỷ đô la Mỹ, tăng khoảng 40% so với cùng kỳ năm.
Nhận định về thị trường gạo quý 2, Hiệp hội Lương thực Việt Nam cho rằng giá gạo thế giới và gạo xuất khẩu của Việt Nam sẽ vẫn duy trì ở mức cao.
Quốc gia xuất khẩu gạo lớn nhất thế giới là Ấn Độ vẫn chưa gỡ lệnh cấm xuất khẩu gạo trắng kể từ giữa năm ngoái.
Thái Lan cũng sẽ cắt giảm lượng gạo xuất khẩu để đảm bảo an ninh lương thực trong nước.
Dự báo thế giới sẽ thiếu hụt khoảng 7 triệu tấn gạo trong năm nay.
Điều này tạo ra cơ hội cho các nước xuất khẩu gạo, trong đó có Việt Nam.
Thực tế, giá gạo Việt Nam đang cao hơn so với gạo Thái Lan và Ấn Độ từ 5 đến.
Trong khi quý 2 này có mức bán bình quân đạt hơn 650 usd một tấn.
Việc ưu tiên chế biến các dòng gạo thơm, khai thác có hiệu quả nhiều ngách thị trường tiềm năng sẽ giúp ngành gạo nước ta tiếp tục tăng trưởng và bứt phá.
Thông tin từ ngành đường sắt cho biết, từ ngày 15 tháng 5, đơn vị sẽ tổ chức chạy thường xuyên nhiều đôi tàu tuyến Bắc Nam.
Phục vụ hành khách đi lại dịp hè.
Trong giai đoạn hè từ ngày 17 tháng 5 đến hết ngày 18 tháng 8 năm 2024, đường sắt áp dụng nhiều chính sách giảm giá vé.
Trong đó hành khách mua vé cá nhân các đôi tàu se 1, se 2, se 5, se 6, se 9, se 10, se 11, se 12 trước ngày đi tàu từ 20 đến 39 ngày sẽ được giảm 5% giá vé.
Trước từ 40 ngày trở lên được giảm 10% giá vé.
Tuy nhiên, chính sách này không áp dụng.
Với loại chỗ khoang.
Giường đôi tàu se 1 se 2. Đường sắt cũng công bố giá vé hai đôi tàu du lịch Huế Đà Nẵng HD1, HD2, HD3, HD4 từ ngày 15 tháng 5 năm 2024.
Theo đó, vé chặng suất giữa Huế và Đà Nẵng, tàu chạy các ngày từ thứ hai đến thứ sáu là 180.000 đồng một vé một lượt.
Thứ bảy và chủ nhật là 210.000 đồng một vé một lượt.
Ảnh hưởng từ việc giá vàng quốc tế tăng cao trong thời gian qua.

Giá vàng trong nước liên tục leo thang.
Giá vàng miếng SJC đã tăng cao chưa từng có, vượt mốc 90 triệu đồng một lượng.
Trong khi đó, tâm lý đám đông và nhu cầu sở hữu vàng của người dân vẫn chưa có dấu hiệu hạ nhiệt.
Ghi nhận tại một số cửa hàng kinh doanh vàng bạc đá quý tại Hà Nội, lượng khách giao dịch rất đông.
Nhiều người đến mua nhưng không ít người quyết định chốt lời khi giá vàng đang ở mức kỷ lục.
Cụ thể, sau khi lập đỉnh ở mức 89,5 triệu đồng một lượng vào cuối ngày 9 tháng 5.
Thì trong phiên ngày 10 tháng 5, giá vàng miếng SJC đã tăng gần 3 triệu đồng một lượng.
Lên mức kỷ lục trên 92 triệu đồng một lượng.
Chênh lệch giữa mua vào và bán ra là 2,3 triệu đồng một lượng. Vẫn muốn tích trữ gom vàng là bởi vì sao giá vàng lên rất là cao. Mấy hôm trước còn hạ nhưng một tí thì nó lại cao.
Hiện tại thì mình đang thấy giá vàng đang ở mức khá là cao.
Và trong quãng thời gian tương lai gần thì cũng chưa có dấu hiệu.
Giảm xuống.
Vậy nên là mình nghĩ rằng trong quãng thời gian gần đây sẽ là một cái thời điểm hợp lý.
Để mình có thể đầu tư vào kênh này và có thể sinh lời.
Theo các chuyên gia, nhu cầu sở hữu vàng của người dân còn rất lớn.
Do giá vàng quốc tế được dự báo đang có xu hướng tăng cao.
Trong khi các phiên đấu thầu vàng vẫn chưa đạt được hiệu quả khi còn nhiều bất cập.
Như giá tham chiếu đấu thầu cao hay khối lượng các lô đấu thầu lớn.
Khiến các đơn vị kinh doanh vàng khó tiếp cận.
Trong buổi đấu giá ngày 8 tháng 5.
Chỉ có ba thành viên.
Trúng thầu với tổng khối lượng là 34 lô, tương đương 3.400 lượng vàng.
Với giá là 86 triệu 050 nghìn đồng một lượng.
Mục tiêu của chúng ta là gì?
Trong những cái phiên đấu thầu là tăng cung và giảm giá.
Và cố gắng là đưa giá trong nước về sát với giá thế giới.
Nhưng nếu như mà chúng ta đưa ra cái giá chào thầu cao quá như vậy.
Thì cho dù chúng ta tăng cung cả trăm ngàn lượng đi chăng nữa.
Thì nó cũng sẽ không có tác động gì đến cái giá vàng ở trong nước.
Bởi vì các doanh nghiệp khi mà họ đã mua với giá cao rồi.
Thì họ rất khó để mà họ có thể bán với cái giá thấp hơn.
Khi mà đưa ra đấu thầu thì chúng ta biết rằng là.
Người mua là các doanh nghiệp và ngân hàng.
Kinh doanh sản xuất vàng ấy, thì họ mong muốn là.
Có cái lợi nhuận khi mà họ đấu thầu được vàng.
Họ bán ra thị trường phải có lợi nhuận.
Thế nhưng mà rõ ràng là về phía cơ quan đấu thầu.
Là vụ quản lý ngoại hối thì họ lại phải bán.
Cái lượng vàng miếng ra thị trường theo cái giá thị trường.
Và vì thế cho nên nó cũng gây những cái khó khăn nhất định.
Cho các cái doanh nghiệp.
Các chuyên gia nhận định trong thời điểm hiện tại.
Việc cho nhập khẩu vàng là giải pháp nhanh nhất.
Giúp bình ổn thị trường này.
Tuy nhiên, áp lực tỷ giá sẽ rất lớn.
Bình ổn thị trường vàng thì cái cách duy nhất hiện nay.
Mà nhanh nhất đó là tăng cung bằng cách là cho phép nhập khẩu vàng.
Lúc đó thì cái nguồn cung nó mới bắt đầu tăng lên.
Nó thực sự là tác động lên thị trường.
Nhưng mà nếu như mà chúng ta nhập khẩu vàng thì.
Chúng ta sẽ tiêu tốn một cái lượng ngoại tệ.
Và điều đó nó cũng sẽ gây ảnh hưởng đến tỷ giá.
Trong khi là chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ là.
Bình ổn thị trường vàng nhưng không gây áp lực lên tỷ giá.
Thì cái bài toán đó nó dường như là nó khá là khó.
Đối với lại ngân hàng nhà nước.
Hiện mức chênh lệch giữa giá vàng trong nước và thế giới.
Đã tiệm cận mức tranh kỷ lục trước đây.
Là gần 20 triệu đồng một lượng.
Cao hơn gần 9 triệu đồng một lượng.
So với trước khi ngân hàng nhà nước.
Thực hiện đấu thầu vàng miếng SJC.
Nhằm tăng nguồn cung ra thị trường.
Các chuyên gia nhận định thị trường vàng.
Trong thời gian tới sẽ có nhiều biến động.
Do đó, các nhà đầu tư cần thận trọng trong giao dịch.
Tiếp tục chương trình, mời quý vị cùng theo dõi.
Những tin tức kinh tế đáng chú ý khác.
Trong Kinh tế phương Nam.
Bảo Trân kính chào quý vị và các bạn.
Đến với tin tức kinh tế phương Nam.
Thưa quý vị, luật kinh doanh.
Bất động sản mới sẽ không cho phân lô.
Bán nền tại hàng loạt địa phương.
Và các chuyên gia cho rằng việc này.
Sẽ khiến thị trường đất nền có những thay đổi.
Vô cùng lớn.
Quy định về việc phân lô bán nền.
trong luật kinh doanh bất động sản
Năm 2023 sẽ có hiệu lực thi hành.
Kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2025.
Không cho phân lô bán nền.
Tại 105 thành phố thị xã trong cả nước.
Tăng thêm 81 thành phố thị xã.
So với quy định hiện hành.
Trong đó bao gồm hai đô thị đặc biệt.
Là Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Hai thành phố loại 1, 36 thành phố loại 2.
Và loại 3 45 thành phố.
Điều này sẽ tác động nhất định đến thị trường.
Chủ tịch Hiệp hội Bất động sản.
Thành phố Cần Thơ ông Dương Quốc Thủy nhận xét.
Việc cấm phân lô bán nền tại các đô thị loại đặc biệt.
Loại 1, loại 2, loại 3.
Tác động rất lớn tới cơ cấu phân khúc sản phẩm bất động sản.
Thời gian sắp tới, thị trường sẽ có sự phân hóa.
Rõ rệt ở phân khúc đất nền.
Với quy định mới, số lượng sản phẩm đất nền.
Từ phân lô trong giai đoạn tới sẽ sụt giảm.
Nguồn cung khan hiếm, giá đất tăng lên.
Song xét về dài hạn.
Thì điều này sẽ giúp thị trường phát triển lành mạnh hơn.
Theo Thanh tra Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Nhiều ngành đào tạo mở mới khi chưa đủ điều kiện.
Theo quy định hoặc không khảo sát.
Nhu cầu xã hội đầy đủ dẫn đến khó tuyển sinh.
Số lượng nhập học rất thấp.
Trường Đại học Hoa Sen đã không tổ chức tuyển sinh.
đối với sáu ngành trong năm học hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi hai
Và một ngành trong năm 2022-2023.
Trường cũng dừng tuyển sinh các ngành luật quốc tế.
Bất động sản về hệ thống thông tin quản lý.
Còn trường Đại học Quốc tế Hồng Bàng.
Thì đã có văn bản báo cáo bộ.
Dừng tuyển sinh 7 ngành đào tạo trình độ đại học.
Ngoài ra, cả hai trường tại thời điểm.
Mở ngành mới trình độ đại học.
Trường tự chủ có giảng viên chủ trì.
Tổ chức thực hiện chương trình đào tạo.
Không có ngành phù hợp với ngành dự kiến mở.
Trường tự xác định các giảng viên chủ trì ngành.
Có đủ 5 năm giảng dạy đại học.
Và có công trình nghiên cứu khoa học.
Bài báo về lĩnh vực ngành đăng ký đào tạo.
Trong thời hạn 5 năm theo quy định.
Riêng trường Khoa học Xã hội và Nhân văn Đại học Quốc gia.
Thành phố Hồ Chí Minh, thanh tra cho rằng.
Mở nhiều ngành khi chưa đủ điều kiện tự chủ.
Trong đó ba ngành trình độ đại học.
Hai ngành trình độ thạc sĩ.
Và 1.000 trình độ tiến sĩ sử dụng dấu của trường.
Là chưa đúng quy định.
thời điểm trường bán hành quyết định
Mở ngành Hàn Quốc học trình độ thạc sĩ và đại học.
Khi chưa được công nhận đạt chuẩn kiểm định.
Chiếm 16% vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI.
Của cả nước năm 2000.
Thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục đứng đầu cả nước.
Về thu hút vốn đầu tư nước ngoài.
Điều này một lần nữa khẳng định cam kết của thành phố.
Trong việc đồng hành cùng nhà đầu tư doanh nghiệp.
Đây cũng chính là động lực.
để thành phố tiếp tục có nhu cầu
Nhiều quyết sách gỡ khó cho doanh nghiệp FDI.
Trong bối cảnh mới.
Bối cảnh thành phố đang thí điểm thực hiện nghị quyết 98.
Là doanh nghiệp sản xuất chip bán dẫn lớn.
Với 18 năm có mặt tại Việt Nam.
Công ty này đang quan tâm tới kế hoạch đào tạo.
Cho 50.000 kỹ sư ngành công nghiệp bán dẫn.
Mà Việt Nam đang khởi động.
Để nâng vốn đầu tư và mở rộng quy mô hoạt động.
Doanh nghiệp này đang kỳ vọng thành phố.
Cần đẩy mạnh việc cải cách các thủ tục hành chính.
Ưu tiên cho các nhà đầu tư trong lĩnh vực công nghệ.
Ít thâm dụng lao động.
Hiện nay các quốc gia xung quanh Việt Nam.
Đang đưa ra các cơ chế mới.
Đã thu hút các doanh nghiệp bán dẫn nước ngoài đầu tư.
Mặc dù Việt Nam đã đưa ra các ưu đãi.
Tuy nhiên, thành phố Hồ Chí Minh cần tiếp tục.
Làm việc cùng chính phủ để tiếp tục đưa ra.
Các cơ chế mới hấp dẫn hơn để thu hút nhiều đầu tư.
Với những lợi thế sẵn có.
Thành phố Hồ Chí Minh liên tiếp đón.
Các đoàn doanh nghiệp lớn của nước ngoài.
trong đó có sự xuất hiện của những doanh nghiệp
Hàng đầu thế giới, cho thấy sức hấp dẫn.
Của môi trường đầu tư thành phố.
Song để biến những cơ hội đó thành những dự án tỷ đô.
Thì cần có sự đồng hành với doanh nghiệp.
Thành phố cũng đã thành lập tổ công tác.
Giải quyết khó khăn vướng mắt của doanh nghiệp FDI.
thành phố hồ chí minh hiện dẫn đầu cả nước
Và các doanh nghiệp FDI như ngày hôm nay.

chuyên đổi mô hình tăng trưởng mới

Thành lập một cái tổ công tác FDI, chúng tôi sẽ tập trung vận hành cái tổ này.
Để làm sao chúng ta tháo gỡ khó khăn vướng mắc. Thành phố Hồ Chí Minh hiện dẫn đầu cả nước về số dự án FDI còn hiệu lực với 12.500 dự án, vốn đăng ký là 57,64 tỷ đô la Mỹ. Chuyển đổi mô hình tăng trưởng mới thay vì mời gọi đầu tư nước ngoài dàn trải như những năm trước đây, thì.
Thành phố sẽ chọn lọc dự án có tính khả thi.
Sử dụng công nghệ mới có giá trị gia tăng cao.
Tác động lan tỏa kết nối chuỗi sản xuất.
Và cung ứng toàn cầu.
Gần 100 cây xanh trên đường Hoàng Hoa Thám.
Quận Tân Bình đang bị chặt hạ di dời.
Để mở rộng đường vào sân bay Tân Sơn Nhất.
Cụ thể, gần 100 cây xanh.
Trên vỉa hè đường Hoàng Hoa Thám.
Đoạn từ đường Cộng Hòa đến sân bay Tân Sơn Nhất.
Được dời đi, đốn hạ để lấy.
Mặt bằng thi công dự án mở rộng đường.
Hầu hết cây xanh đã được đốn hạ xong.
Chỉ còn phần gốc nằm trên mặt đường.
Gỗ được tập kết tại chỗ chờ chuyển đi.
Sau khi bị chặt hạ, phần gỗ thu được.
Sẽ được Trung tâm Hạ tầng Kỹ thuật.
Tp hcm bán đấu giá nộp vào ngân sách.
Đại diện Ban quản lý dự án đầu tư xây dựng.
Các công trình giao thông tp hcm cho biết.
Việc đốn cây phục vụ dự án mở rộng.
Đường Hoàng Hoa Thám dài khoảng 800 mét.
Từ chân cầu vượt giao thông đường Cộng Hòa.
Đến điểm giáp sân bay, mặt đường.
Được mở rộng lên 22 mét.
Dự án có tổng mức đầu tư hơn 250 tỷ đồng.
Dự kiến đoạn đường hoàn thành.
vào cuối năm hai nghìn hai mươi bốn
Đồng bộ với tiến độ dự án đường nối.
Trần Quốc Hoàng, Cộng Hòa vào nhà ga T3.
Sân bay Tân Sơn Nhất.
Lật Mặt 7 cán mốc doanh thu.
Tỷ đồng sau 12 ngày.
Đây là tác phẩm có tốc độ bứt phá.
Nhanh nhất trong các phần thương hiệu điện ảnh này.
Theo Box Office Việt Nam.
Lật Mặt phần 7 Một Điều Ước.
Cán mốc 300 tỷ đồng trong chiều 7 tháng 5.
Sau 12 ngày công chiếu.
Hai ngày Sneak Show chiếu sớm với các suất hạn chế.
Thì hôm 24 và 25 tháng 4.
Cùng lượng mua vé đặt trước.
Tác phẩm của Lý Hải có tốc độ bứt phá nhanh nhất.
So với các phần còn lại trong series.
Thống lĩnh thị trường về lượng bán vé và suất chiếu.
Vẫn là Lật Mặt phần 7.
Riêng trong ngày 7 tháng 5, tác phẩm được xếp

Vé, doanh thu gần 7 tỷ đồng.
Này bỏ xa bộ phim xếp thứ hai là phim.
Vây hãm kẻ trừng phạt với 890 suất chiếu.
Doanh thu 554 triệu đồng.
Doanh thu liên tục tăng mạnh.
Của Lật Mặt phần 7 cộng với 6 phần.
Trong loạt phim trước đó, giúp Lý Hải trở thành.
Đạo diễn thứ hai có tổng doanh thu.
Tỷ đồng tại phòng vé Việt.
Lật mặt phần 7 các câu chuyện về bà Nguyễn Thị Hai.
Và năm người con đã trưởng thành, có cuộc sống riêng.
Một lần bà Hai gặp tai nạn.
Bị gãy chân, năm người con đùn đẩy.
Trách nhiệm phụng dưỡng.
Tác phẩm xoáy vào câu hỏi đầy nhức nhối.
Trong xã hội hiện đại là khi cha mẹ già đi.
Liệu người con nào có trách nhiệm phụng dưỡng?
Nhiều khán giả đánh giá tốt nội dung.
Tác phẩm gần gũi để lại thông điệp.
Khác hẳn màu sắc của các tác phẩm phần trước.
Của Lật Mặt.
Triển lãm quốc tế vải cao cấp.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đón tiếp hơn 10.000 khách tham dự.
Triển lãm và chuỗi hội thảo lần này.
Lấy chủ đề chuyển đổi xanh.
Bền vững hay lợi nhuận.
Mang đến nhiều công nghệ và kiến thức hữu ích.
Cho ngành dệt may Việt Nam.
Bắt kịp yêu cầu của các hiệp định thương mại tự do.
Thế hệ mới.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức.
Của Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Thưa quý vị, tại khu vực Quang Huy đang đứng.
Đang trưng bày những mẫu vải và nhựa.
Được sản xuất từ những nguyên liệu tái chế.
Từ những vật phẩm đã bỏ đi.
trong những năm gần đây đối với những doanh nghiệp
May mặc Việt Nam thì những nguyên liệu tái chế.
Không chỉ là một trào lưu nhất thời.
Mà là một xu hướng kinh doanh mới.
Phải tính toán đến bài toán lợi nhuận.
Do vậy thì chủ đề của triển lãm quốc tế.
Về vải cao cấp xuân hè năm 2024.
Tại thành phố Hồ Chí Minh lấy chủ đề.
Chuyển đổi xanh, bền vững hay lợi nhuận.
Trong tầm nhìn đến năm 2000.
Số hóa và xanh hóa là xu hướng.
Không thể tránh khỏi của ngành dệt may.
Để thu hẹp khoảng cách giữa mô hình truyền thống.
Và sử dụng vật liệu mới tái chế.
Để giảm phát thải và bảo vệ môi trường.
Hiệp hội tái chế chất thải Việt Nam.
Đồng hành cùng công ty cổ phần dệt may Bền Vững.
STS duy trì chuỗi hoạt động.
Text Future định kỳ một năm hai lần.
Hàng trăm gian hàng trưng bày đa dạng.
Các sản phẩm và dịch vụ mới nhất.
Từ nguyên liệu phụ liệu đến thiết bị công nghệ dệt may hiện đại.
Mang đến một cái nhìn toàn diện.
Về ngành dệt may Việt Nam.
Hiện tại ở Việt Nam mình.
Đang có khoảng 52.000 hecta dứa.
Thì đồng nghĩa với.
Tấn dứa.
Một năm đang bị đốt.
Bỏ. Phương án của mình là.
Mình sẽ phân tách cái từ.
Cái lá dứa ra tạo thành cái.
Không những xơ dứa, xơ chuối.
Và tất cả các sơ ly be tại Việt Nam.
Có thể là bông lanh đay gai.
Rồi cả xơ tre nữa.
Cái xơ tre hiện tại của mình trên thế giới.
Đang dùng cellulose tái sinh nhưng mà.
Mục tiêu của mình đang muốn là dùng cơ học.
Để mình giải quyết cơ học.
Và có thể là dùng enzyme.
Quy trình xử lý xơ dứa của mình.
đang là eco một trăm linh
đồng nghĩa là

Ngay cả mình không dùng cả nước.
Cho nên là bạn nhìn thấy cái xơ dứa của mình.
Nó đang đây này, có cái màu nó xanh như này.
Nhưng mà khi sau quá trình xử lý thì nó sẽ giảm.
Là cái bông hóa nó giống như cái sơ bông này.
Ngành dệt may hiện đang.
Chi khoảng 3 tỷ đô la Mỹ mỗi năm.
Cho tiêu thụ năng lượng, chiếm khoảng 8.
Nhu cầu năng lượng của toàn bộ ngành công nghiệp.
Và gây ra khoảng 5 triệu tấn CO2 mỗi năm.
Hiệp hội Dệt may Việt Nam VITAS.
Cho biết các doanh nghiệp đang tăng cường đầu tư.
Và thực hiện các biện pháp cụ thể để hướng tới.
Một tương lai xanh.
Các doanh nghiệp đang bắt đầu thực hiện kiểm toán năng lượng.
Và sẽ mở rộng hơn trong các ngành hàng khác.
Từ năm 2026 với kế hoạch đánh giá.
Bộ tiêu chuẩn xuất khẩu CBAM.
Năm diễn đàn xuyên suốt Tech Future Xuân Hè.
Mang lại nhiều góc nhìn chuyên sâu.
Về xây dựng chuỗi cung ứng dệt may bền vững.
Và lợi nhuận, tiên phong phát triển bền vững.
Theo các hiệp định thương mại tự do.
Và về số hóa nguồn cung ứng.
Lợi thế tài chính cho nhà máy, xưởng may và nhãn hàng. Ngành dệt may đặt mục tiêu kim ngạch xuất khẩu 44 tỷ đô la, tăng hơn 9% so với năm trước. Nhưng

về môi trường xã hội và quản trị
Mở rộng của nhà sản xuất EPR, phát triển bền vững CSI và phải đáp ứng các cái tiêu chí ESG về môi trường, xã hội và quản trị, trách nhiệm xã hội CSR, chuyển đổi số.
Tìm kiếm và phát triển các nguồn nguyên phụ liệu.
Thay thế mới cho doanh nghiệp dệt may.
Là yêu cầu cấp thiết đối với doanh nghiệp dệt may.
Và các đối tác trong chuỗi cung ứng.
Đồng thời đòi hỏi chính phủ, các bộ ngành.
Quan tâm đưa ra nhiều chương trình hỗ trợ.
Và các giải pháp nhằm thúc đẩy sự tăng trưởng của ngành.
Tech Future Xuân Hè 2024 sẽ giới thiệu.
Các sản phẩm như vải may mặc, len, sợi, da giày.
Túi xách truyền thống, các sản phẩm xanh tự nhiên khác.
Như xơ sợi dứa, xơ sợi chuối, xơ sợi gai xanh.
Vải tái chế từ vải vụn cũng như các giải pháp công nghệ.
Số hóa chuỗi cung ứng dệt may da giày.
triển lãm tech future xuân hè hai nghìn hai mươi bốn
Sẽ là nơi để cùng thảo luận, trao đổi ý kiến.
Và tìm kiếm giải pháp tiên tiến nhất.
Cho mục tiêu bền vững và phát triển.
Chúng tôi hy vọng rằng qua sự hợp tác và sáng tạo.
Chúng ta sẽ đưa ngành công nghiệp dệt may.
Da giày túi xách của Việt Nam tiến xa hơn nữa trên con đường của sự phát triển bền.
Bên cạnh gian hàng về sản phẩm và sợi, những đơn vị giải pháp công nghệ.
Cũng có cơ hội giới thiệu cách thức tự động hóa.
Số hóa quá trình sản xuất ngành dệt may.
Trong lĩnh vực số hóa vải và kinh tế tuần hoàn.
Của ngành này sử dụng trí tuệ nhân tạo AI.
Giúp phát thải bằng cách tối ưu hóa.
Quy trình sản xuất và tái chế vải.
Nhiều công ty công nghệ đã phát triển hệ thống thông minh.
Để phân tích dữ liệu vải và hỗ trợ quyết định.
Về chọn nguyên liệu và quy trình sản xuất.
Điều này không chỉ tăng cường hiệu suất.
Và chất lượng sản phẩm mà còn góp phần.
Vào mục tiêu bền vững của ngành.